Thưa quý vị, ngay sau vụ cháy nghiêm trọng tại Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã tạm dừng tổ chức các hoạt động.
Sự kiện văn hóa thể thao, vui chơi giải trí đến hết ngày 17 tháng 9 để chia sẻ nỗi đau buồn mất mát của các gia đình nạn nhân vụ cháy.
Cũng như nhanh chóng triển khai chính sách hỗ trợ khẩn cấp cho các nạn nhân.
Thành phố Hà Nội hỗ trợ trực tiếp bằng tiền mặt là 37 triệu đồng đối với một người thiệt mạng và 12 triệu 400 nghìn đồng đối với một người bị thương.
Riêng đối với trẻ em, Quỹ bảo trợ trẻ em thành phố hỗ trợ thêm 5 triệu đồng một trẻ thiệt mạng và 10 triệu đồng đối với một trẻ bị thương phải điều trị tại bệnh viện.
Cùng với đó, thành phố Hà Nội cũng hỗ trợ tiền thuê nhà với mức 5 triệu đồng một hộ, thời gian hỗ trợ không quá 6 tháng.
Đối với sinh viên, công nhân, người lao động thuê hoặc ở ghép tại căn hộ, hỗ trợ mỗi cá nhân 1,5 triệu đồng một tháng, thời gian hỗ trợ không quá 6 tháng.
Thành phố Hà Nội cũng hỗ trợ toàn bộ chi phí điều trị cho những người bị thương, hỗ trợ tiền mua sách vở, đồ dùng học tập đối với trẻ em các gia đình trong vụ cháy với mức 5 triệu đồng một trẻ.
Hỗ trợ hỏa táng, chi phí khác bao gồm áo quan, túi đồ khâm liệm, bình cho hỏa táng, xe tang đưa nạn nhân về các địa phương hoặc đến đài hóa thân Hoàn Vũ Văn Điển.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Phạm Đình Cự, nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trước đó, Công an tỉnh Phú Yên cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú và khám xét chỗ ở đối với Đỗ Duy Vinh, nguyên giám đốc Sở Tài chính Phú Yên với cùng tội danh nói trên.
Vào năm 2012, Đỗ Duy Vinh đã tham mưu ông Phạm Đình Cự đồng ý ký cho phép công ty Pime Phaco chuyển nhượng sử dụng đất đối với thửa đất số 76, tờ bản đồ số 8 thuộc ô phố A2 đường Hùng Vương, thành phố Tuy Hòa, thuộc trường hợp phải thu hồi đất là trái quy định của pháp luật, gây thất thoát tài sản nhà nước số tiền hơn 10,1 tỷ đồng.
Ba đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Giang bắt giữ cùng với tang vật là 10 bánh heroin.
Cụ thể tại khu vực bến xe khách tỉnh Hà Giang, ba đối tượng Tráng A Dính, Tráng A Xá và Trá A Tạ bị phát hiện thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chân ma túy từ tỉnh Điện Biên vào địa bàn tỉnh Hà Giang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một hộp bìa cắt tông bên trong có chứa 10 bánh heroin, một xe mô tô, ba điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Trong khi đó, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Văn Quốc Tuấn, trú tại quận Thanh Khê về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó thì Tuấn làm bốc vác ở chợ đầu mối, thu nhập không đủ tiêu xài nên muốn đổi đời nhanh bằng việc gia nhập các nhóm anh chị ăn chơi và bắt đầu mua bán ma túy.
Vào tháng 4 năm ngoái, Tuấn ra thành phố Huế chơi và tìm nguồn cung ma túy lớn từ một người phụ nữ chưa rõ lai lịch.
Đến tháng 6, Tuấn đã ba lần chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng để mua.
Viên thuốc lắc và 60 gram ketamin với tổng giá trị hơn 160 triệu đồng.
Vào ngày 9 tháng 6, khi vừa nhận ma túy, Tuấn bị công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Lê Văn Quốc Tuấn án chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bảo Hoàng.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại phòng 5 B15, tập thể Đại học Giao thông Vận tải, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Anh Đức, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại 7/68/48 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vũ Tá Đăng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại 101 Nguyễn Trường Tộ, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.